Thưa quý vị, các hành vi ném đá xe khách hay xe buýt mặc dù đã bị các lực lượng chức năng xử phạt nghiêm khắc.
Nhưng vẫn tiếp tục tái diễn trong thời gian vừa qua.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi, rất nhiều vụ ném đá vào xe ô tô khách hay xe buýt đã gây lo lắng cho nhà xe cũng như các hành khách.
Công an huyện Sơn Tịnh, Quảng Ngãi đang điều tra vụ ném đá xe buýt xảy ra tại xã Tịnh Phong, huyện Sơn Tịnh.
Trước đó, xe buýt Mai Linh chạy tuyến thành phố Quảng Ngãi, Dung Quất.
Khi đến đoạn đường xã Tịnh Phong thì bị đối tượng Lê Thanh Vinh, sinh năm 1990, ở huyện Sơn Tịnh, dùng đá ném làm vỡ kính xe.
Rất may không gây thương tích cho hành khách trên xe.
Nói chung là tất cả 10 tuyến xe buýt trên toàn tỉnh, nói chung là huyện nào cũng có những cái tình trạng mà ném đá.
Và những anh mà ăn nhậu say lên xe buýt gọi vừa không cho tài xế chạy, vừa ném đá làm cho ảnh hưởng đến cái dịch vụ công cộng mà đối với những người khách đi trên xe. Nạn ném đá vào xe ô tô, nhất là xe khách đang lưu.
nói chung là tất cả những anh ăn nhậu say lên xe buýt hoại dù không cho tài xế chạy dù không cho tài xế chạy
Điều đáng nói, các đối tượng này khi bị bắt đều cho rằng ném đá chỉ để cho vui mà không hề ý thức được mối nguy hại của hành vi do mình gây nên.
Nếu trường hợp mà tố đó lên xe mà ví dụ đụng hành khách thì thương tích nó rồi.
Nếu đụng tài xế dễ dẫn đến lạc tay lái và gây hậu quả nghiêm trọng và tai nạn giao thông trên đường.
Dẫn đến chết chóc hoặc là những cái gì đó xảy ra ngoài ý muốn, không thể xử lý kịp thời khi bị tài xế bị ném đá.
Để ngăn chặn tình trạng trên, cần có cơ chế phối hợp giữa lực lượng cảnh sát giao thông với công an xã, phường, thị trấn dọc tuyến giao thông.
Để phối hợp truy bắt nóng các đối tượng có hành vi ném đá vào xe khách, xe tải và các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Đồng thời đẩy mạnh công tác tuyên truyền về phương thức, hành vi, nguyên nhân, điều kiện phát sinh hành vi vi phạm.
Để người điều khiển phương tiện và quần chúng nhân dân cảnh giác, chủ động phòng ngừa, phát hiện và tố giác hỗ trợ lực lượng chức năng.
Đấu tranh thực hiện xử lý triệt để vi phạm này.